Thưa quý vị, mở đầu là thông tin về vụ cháy khiến hai trẻ tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm cho biết, đơn vị đang phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ.
Công an tp Hcm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Trước đó vào lúc 16 h 22 phút ngày 23 tháng 7, Công an xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Nhận được tin báo cháy nhà dân tại tổ 14 xã Vĩnh Lộc A.
Căn nhà có diện tích hơn 40 m hai, gồm một trệt và một gác lửng.
Thời điểm xảy ra cháy, căn nhà nói trên bị khóa cháy từ bên ngoài do chủ nhà khóa để đi công việc.
Bên trong nhà có 6 bé.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt cùng với người dân phá khóa cửa và cứu được 4 cháu bé ra ngoài an toàn.
Riêng hai em bị ngất xỉu đã được đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Bình Chánh và công an xã Vĩnh Lộc A đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên các em này đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện vụ cháy đang được điều tra làm rõ.